Tòa nhân dân tỉnh An Giang vừa đưa ra xét xử sơ thẩm vụ án hình sự đối với bị cáo Châu Pron, trú tại ấp Sóc Chiết, xã Cô Tô, huyện Tri Tôn, tỉnh An Giang về tội giết người. Theo cáo trạng, vào ngày 19 tháng 7 năm 2015, Châu Pron và Lê

hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé